Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình Nhân dân.
Và sinh sống chủ yếu ở các mường lớn như Mường Óng, Ai Khô, Mường Ký, Mường Rặc.
Thuộc các huyện Ngọc Lặc, Bá Thước, Cẩm Thủy, Thạch Thành, Lang Chánh.
Đồng bào Mường nơi đây có nền văn hóa lâu đời.
Qua lao động sản xuất, người Mường đã sáng tạo và trao truyền nhiều loại hình văn hóa vật thể và phi vật thể có giá trị.
Trong số các di sản văn hóa kết tinh thành giá trị tinh thần ấy thì dân ca là một loại hình đặc sắc.
Dân ca của người Mường tỉnh Thanh Hóa bao gồm nhiều thể loại như sường, rang, bọ mẹn, xét bùa.
Nhưng vượt lên trên các loại hình dân ca khác, Sường luôn đóng vai trò chủ đạo và trở thành lối hát tiêu biểu.
Phản ánh khá tinh tế, sâu sắc mọi cung bậc tình cảm và phổ biến như là ngôn ngữ giao tiếp trong cuộc sống thường ngày của đồng bào người Mường nơi đây.
Ngọc Lặc là một huyện miền núi nằm giữa tỉnh Thanh Hóa.
Đây được xem là cửa ngõ của các huyện miền núi phía Tây.
Vùng đồng bằng Trung Du của tỉnh Thanh Hóa. Huyện Ngọc Lặc có điều kiện về tài nguyên thiên nhiên đa dạng và phong phú.
Vì thế nơi đây quanh năm cỏ cây tươi tốt.
Nghề chính của đồng bào nơi đây là làm ruộng, làm rẫy.
Họ ở trong các nhà sàn, quần tụ lại thành tròm, bản ở chân đồi hoặc gần sông suối.
Người Mường nơi đây rất thích hát Sường. Nó.
Hát trong mọi bối cảnh lao động thường nhật, chứ không chỉ hát trong các dịp lễ hội.
Hễ là người Mường thì không ai là không biết đến hát Sường.
Khúc hát tâm tình sáng tối vang lên khắp đất Mường.
Trở thành nét đẹp độc đáo, làm bừng sáng lên giá trị văn hóa lâu đời.
Khơi dậy lòng tự hào đối với điệu hát say đắm cả một vùng Mường xứ Thanh.
Bởi vậy, người Mường Thanh Hóa từ bao đời nay.
Rất trân trọng và tự hào với di sản văn hóa Sường của các thế hệ cha ông trao truyền lại.
Đối với Sường thì nó có rất là nhiều loại, nhiều thể loại.
Trong cái hệ thống dân ca như là sường, đang, đúm, cải va, bổ mạnh, hát ru và sắc bùa.
Thì có thể nói Sường là một thể loại dân ca đặc biệt và tiêu biểu và nó trữ tình trong giao duyên.
Và xiềng được sử dụng rất nhiều.
Trong quan hệ bạn bè, trong ứng xử, rồi là trong tiếp khách, trong tiếp dâu ra, mừng nhà mới, mừng năm mới.
Cái điệu hát xường này là tôi rất thích.
Từ nhỏ tôi nghe ông bà cha mẹ hát, cho nên là tôi cứ mân mê lại đến gần để tôi nghe.
Thế là từ đó là tôi thấy là điệu Xường rất hay.
Thế là bắt đầu tôi học từ lúc còn bé.
Thế là học dần dần đến bây giờ.
Là tôi thấy cái điệu Sường mà nó in sâu vào trong cái tấm lòng của tôi.
Tôi rất thích.
Dựa vào nội dung, hình thức và thi pháp của Sường Mường Trong, Thanh Hóa. Đi mà cười thế hay đấy.
Thì thông thường có hai cách sường.
Đó là sườn tự do và sườn lên bậc.
Sường bậc là hình thức đối đáp giữa nam và nữ.
Có thể thức, cung cách riêng.
Có cấu tứ chặt chẽ. Người hát buộc phải tuân theo các bước, các cung bậc nhất định.
Người hát xường bậc phải là những người có tài ứng đáp và giọng hát truyền cảm.
Có sức lan tỏa và lay động tâm hồn.
Sườn bậc có quy mô lớn, dài hơi hơn, có quy củ, căn cốt hơn.
Có thể thấy ở loại sườn này có hai cung rõ rệt.
Cung đầu có thể gọi là cung mở đầu để đi.
sườn bậc có quy mô lớn dài hơi hơn có quy củ căn cốt hơn
Người Mường gọi đó là lượn áng.
Cung này thường thấy có các bước.
Sường chào hỏi, sường mời, nài được biểu tượng như là mở đường cho đường vào đêm hát, đường tình, đường nghĩa.
Sường chào là lời chào khách của chủ.
Thăm hỏi thể hiện sự kính trọng, lịch sự và lễ độ giữa chủ và khách.
Xường chào thường mở đầu.
Bằng những lời hỏi thăm quê quán.
Sường mời thông thường, bên chủ mời bên khách hát sường.
Nếu chủ mời không được thì chủ nài nỉ khách.
Cho đến khi khách lên tiếng, rồi cả hai bên cùng nhau đối đáp với lời hát vừa thăm dò vừa khiêm nhường, ý nhị.
Khi đã phát được đường, bắc được cầu, thì Sường chuyển sang cung thứ hai là lên bậc.
Trong các bậc của sườn lại có dắt hoa.
Theo tiếng chim, đôi khi trong một bậc lại có rẽ ngang, gián cách hoặc giam bậc, trài ra.
Nghĩa là một bên muốn nhanh lên bậc trên, nhưng một bên lại muốn giữ lại, ghim lại, đòi hỏi đôi bạn sườn phải gỡ.
Gỡ ra được mới là tay cao tường.
Mỗi một bậc trước khi mà muốn lên một bậc á.
Là phải.
Có một cái lêu của cái bậc đó rồi mới lên bọc.
Sau khi lên được cái bậc thứ nhất, bắt đầu sang đến cái bậc thứ hai.
Thì lại phải lêu chim để bắt một con chim nào đó để cho hợp với cái duyên của hai người.
Ví dụ là bắt con chim bồ câu là câu trắng hoặc là câu đen ví dụ thế.
Là tất cả các cái trường hợp đó là phải bắt chìm làm sao cho nó hợp tình hợp lý.
Cái làn điệu Sường thì hát có mấy cái chỗ vui.
Nhất là đám cưới, thứ hai là về nhà mới và thứ ba là trên Mường người ta gọi là làm vía, dưới xuôi thì gọi là đề cử.
Thì lúc đó giữa hai bên nội ngoại cùng đồng tâm lại thì gọi là hát Sường.
Trong hát xường bậc thì xường giao duyên là hình thức phong phú và có nhiều bài hát nhất.
Sường giao duyên chủ yếu là hát về đêm.
Môi trường và không gian diễn ra trên ngôi nhà sàn, còn gọi là áng sường. Ở đó, đôi trai gái lấy lời hay ý đẹp, giọng tốt để trao.
Đổi tình cảm. Trong những cuộc hát sường giao duyên ở nhà sàn, thường có đầy đủ trà nước, trầu hay rượu cần. Mọi người dùng chung và đèn.

Sau mình có cái xường mời trầu ấy, mời nước ấy, thì sau là bắt đầu mới vào cuộc giao duyên xường. Thì là xường nếu mà bên trai là có xường lọi thì bên mình là phải có xường, tức là đáp lại.
trong những cuộc hát sườn giao duyên ở nhà sàn thường có đầy đủ trà nước trầu hay rượu cần

và đèn đuốc được thắp sáng để tiện cho việc trai gái có thể nhìn mặt chọn bạn tìm hiểu lẫn nhau
Thanh Hóa không chỉ được biết đến là mảnh đất giàu văn hóa truyền thống, mà những nét độc đáo trong văn hóa ẩm thực của người dân nơi đây cũng là một trong những điểm hấp dẫn, thú vị đối với những ai đã từng một lần ghé thăm mảnh đất này.
Trong đó, món cá chê nướng đồ xôi được xem là món ăn mang đậm chất văn hóa của cư dân nơi đây.
Trong chuyên mục Hương vị quê nhà ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu cách làm món ăn bình dị mà hấp dẫn này.
Nguyên liệu đầu tiên của món ăn là cá trê.
Đây là loại cá ít xương, ngọt thịt và thơm.
Cá phải được bắt từ những dòng suối. Chọn những con cá không quá to, cũng không quá bé. Cá được cắt ra thành từng khúc vừa phải, bỏ đi phần đầu. Nếu cắt miếng quá nhỏ thì cá sẽ dễ bị.

Thường là những giống gạo nếp được trồng ở những cánh đồng của bà con người Mường.
Với chất đất và khí hậu nơi đây, xôi khi nấu lên mang một mùi vị đặc trưng.
Gạo nếp được ngâm kỹ, sau đó đem vò sạch.
Cá chê sau khi nướng chín vàng thì gỡ ra phần thịt, bỏ hết phần xương, rắc thêm chút muối ăn rồi trộn đều với gạo nếp.
Sau đó, tất cả sẽ được đổ vào trong chõ.
Có lót một ít lá xả tươi.
Ở dưới đáy để tạo mùi thơm cho món ăn.
Chõ được bắc lên bếp hấp.
Thời gian tính từ lúc bắt đầu sôi là 30 phút.
Trong lúc đun phải chú ý để lửa cháy to và đều thì món xôi mới dẻo và ngon.
Món cá chê nướng đổ xôi là món ăn thường ngày của đồng bào Mường.
Món ăn không quá cầu kỳ, sang trọng nhưng lại mang đậm nét văn hóa ẩm thực của đồng bào nơi đây.
Khi thưởng thức món cá trê nướng đổ xôi, vị ngon ngọt của thịt cá trê nướng chín vàng quyện với độ dẻo của bột nếp, xen lẫn với hương thơm của sả, làm cho ai đã từng một lần ăn đều nhớ mãi.
Cá chê nướng đổ xôi là món ăn giản dị nhưng hấp dẫn, níu chân bất cứ ai khi đến với mảnh đất của đồng bào Mường tỉnh Thanh Hóa.
Khi thưởng thức cá chê nướng đổ xôi, ta sẽ cảm nhận được nét dân dã, tinh tế.

dân.org.vn hoặc qua số điện thoại 04 3266 9508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.